Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo các sở ngành thực hiện kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Về đề án thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh và đề án thành lập thành phố Thủ Đức.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Nội vụ nghiên cứu, tiếp thu ý kiến kết luận của Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ý kiến của các Phó Thủ tướng Chính phủ và các góp ý của thủ trưởng các bộ ngành.
Tại cuộc họp Ban Cán sự Đảng Chính phủ ngày 23 tháng 8 năm 2020, hoàn thiện đề án thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Tại tp hcm, tham mưu dự thảo văn bản của Ủy ban Nhân dân thành phố gửi bộ ngành trung ương, thẩm định đề án và xây dựng kế hoạch làm việc.
Với các bộ ngành trung ương để hoàn chỉnh tờ trình của Chính phủ, trình Quốc hội và đồ án điều chỉnh quy hoạch chung.
Xây dựng tp hcm đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Quá trình lập quy hoạch cần nghiên cứu nội dung quy hoạch khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông thành phố.